các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Từ 4 năm xuống còn 3 năm 6 tháng tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng. Nhóm đối tượng đưa 6 người nhập cảnh trái phép từ Campuchia về Việt Nam vừa bị công an huyện An Phú, tỉnh An Giang phát hiện bắt giữ.
Trước đó vào khoảng 3 giờ sáng ngày 10 tháng 12, tại khu vực biên giới thuộc ấp An Khánh, xã Khánh An, huyện An Phú.
Tổ công tác phát hiện 7 người có biểu hiện nghi vấn nhập cảnh trái phép từ Campuchia về Việt Nam nên mời về trụ sở công an xã Khánh An làm việc.
Tại cơ quan công an, Phạm Trường Giang khai nhận được người bạn tên là Vũ điện thoại đến khu vực bờ sông.
Đón 6 người nhập cảnh trái phép từ Campuchia về Việt Nam.
Và đưa về thành phố Châu Đốc với giá là 500.000 đồng một người.
Tổ công tác đã bắt giữ Huỳnh Văn Vũ, tức Vũ Báo, ngay sau đó.
Công an huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La vừa bắt giữ đối tượng Phạm Văn Anh, trú tại thành phố Sơn La.
Là đối tượng cuối cùng trong nhóm đối tượng gây ra hàng loạt vụ đục kết trộm cắp tài sản.
Ở nhiều huyện trên địa bàn tỉnh Sơn La thời gian gần đây.
Trước đó, Công an huyện Mai Sơn nhận được đơn trình báo của người dân.
Tại tiểu khu 10 thị trấn Hát Lót, huyện Mai Sơn.
Về việc bị kẻ gian đột nhập phá kết sắt trộm cắp tài sản.
Qua công tác điều tra, ngày 6 tháng 12, Công an huyện Mai Sơn đã triệu tập đối tượng Trần Anh Thuận để làm việc.
Tại cơ quan công an, Thuận chú tỉnh Phú Thọ đã khai nhận cùng với vợ là Hoàng Thị Tươi.
Và người bạn học là Phạm Văn Anh cậy cửa đột nhập vào nhà dân, đục phá kết sắt, lấy tiền và vàng chia nhau.
Cũng với thủ đoạn trên, nhóm đối tượng này còn thực hiện nhiều vụ đục kết khác.
Tại địa bàn các tỉnh Lai Châu, Hòa Bình, Phú Thọ, Yên Bái.
Riêng tại địa bàn tỉnh Sơn La, các đối tượng đã thực hiện 5 vụ.
Lạng lách, đánh võng, bốc đầu, la hét, hơn chục thanh niên tại Thanh Hóa vừa bị triệu tập.
Vì gây mất an toàn giao thông và an ninh trật tự.
Trước đó khoảng 14 h ngày sáu tháng 12, một đoàn xe máy khoảng 30 người không đội mũ bảo hiểm.
Chạy từ thành phố Thanh Hóa xuống thành phố Sầm Sơn.
Khi đi qua phố Hồ Xuân Hương, đoàn xe máy này đã.
La hét cổ vũ, lạng lách đánh võng, bốc đầu, sàn hàng ngang đi ngược chiều, gây mất an ninh trật tự.
Các nam thanh niên có hộ khẩu thường trú tại thành phố Thanh Hóa và huyện Quảng Sương.
Hiện công an thành phố Sầm Sơn đang tiếp tục củng cố hồ sơ, xử lý vụ việc theo quy định.
Liên quan đến tin báo về việc tài công chém đẩy bốn ngư phủ xuống biển.
Lãnh đạo UBND tỉnh Cà Mau có văn bản hỏa tốc chỉ đạo công an tỉnh.
Phối hợp với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng khẩn trương thụ lý thông tin tố giác.
Xác minh, truy tìm những người liên quan, điều tra làm rõ có hay không hành vi vi phạm pháp luật như thông tin tố giác.
Thông tin ban đầu, tháng 10 năm 2020, một người đàn ông trú thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Làm ngư phủ cho một tàu cá ở Bến Tre do người tên là Triều làm tài công.
Theo trình báo của anh này, quá trình đánh bắt cá trên biển, Triều thường xuyên dùng ống tuyếp.
Xẻng xúc nước đá đánh các ngư phủ.
Tài Công Triều được cho là người đã đánh, chém và đẩy bốn ngư phủ xuống biển.
Khi tàu vào đất liền, các ngư phủ này chặt dây neo, chạy tàu về hướng cửa biển Đất Mũi, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau.
Khi lên bờ, người đàn ông này đã đến đồn biên phòng Đất Mũi trình báo.
Hiện công an đang khẩn trương xác minh thông tin trình báo liên quan đến vụ việc trên.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.